Sáng ngày 10 tháng 10, đoàn công tác Tổng cục Phòng chống thiên tai đã làm việc với Ủy ban Nhân dân Thừa Thiên Huế.
Về công tác phòng chống bão lũ, mưa lớn, đoàn đánh giá cao sự chủ động của Thừa Thiên Huế.
Đồng thời, ghi nhận sự đóng góp của các công trình thủy lợi, thủy điện đã góp phần cắt lũ cho hạ du.
Trước tình hình mưa lũ có nhiều diễn biến bất lợi, đoàn yêu cầu tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục duy trì.
Các biện pháp phòng tránh mưa bão như đã triển khai, không được chủ quan và có thêm những biện pháp.
Bảo vệ người và tài sản, cung cấp lương thực thực phẩm theo kịch bản mưa lũ kéo dài.
Trước mắt, tổ chức phân luồng, bảo đảm lưu thông trong điều kiện có thể.
Với ngành đường sắt có thể chuẩn bị cả phương án tăng cường vận chuyển hành khách.